Cho Việt Nam những cơ hội để xuất khẩu sang thị trường của Mỹ. Thưa Phó Giáo sư, theo ông thì ngành nào của Việt Nam sẽ có lợi? Tôi nghĩ là những ngành mà Trung Quốc đang chiếm một cái tỷ trọng đáng kể xuất đi Mỹ.
Thì mà những ngành hàng đó Việt Nam có.
Tương đồng với Trung Quốc.
Thì rõ ràng là.
Tôi nói ví dụ ngành hải sản.
Hải sản là một trong những ngành mà.
Loại bỏ những yếu tố khác ấy.
Thì vì Trung Quốc xuất đi Mỹ.
Một lượng hải sản rất là lớn.
Nếu mà Na Tráng.
Mà xuất của Trung Quốc bị ảnh hưởng.
Thì đương nhiên là cái sự thiếu hụt.
Của thị trường thủy sản Mỹ.
Tạo cơ hội cho những nước.
Mà có thủy sản tương tự như Trung Quốc.
Sẽ điền chỗ trống.
Tuy nhiên là ở đây.
Cái gì nó cũng có hai mặt.
Mà tôi nghĩ là.
Cái cuộc chiến này.
Thì tôi có cảm giác.
Nó không đơn giản như.
Những cuộc chiến trước.
Tôi cảm giác cuộc chiến này.
Nó gay gắt hơn thế rất nhiều.
Đây là một cái cuộc chiến.
Giữa những người.
Có cái ý định.
Là hạ nhau.
Trên sàn đấu.
Nếu mà như thế.
Thì câu chuyện nó sẽ là thắng thua.
Chứ không phải là.
Cái câu chuyện là anh nhường tôi một tí này.
Thì anh tôi nhờ anh đi kia.
Và do vậy mà ngay cả những mặt hàng.
Mà chúng ta sẽ có lợi thế bước đầu.
Trong cái cuộc chiến này.
Thì cũng phải tính đến những bước lùi.
Tính những thị trường khác.
Để chúng ta có thể.
Có rộng cả.

Cái hành xử của mình.
Bởi vì thực ra.
Nói thì là giữa hai nước.
Nhưng thực ra đây là cuộc chiến toàn cầu.
Nếu mà chúng ta nhìn lại.
những cái danh sách
Những mặt hàng mà bị cấm vào Mỹ, gần như là bị cấm vào Mỹ.
Thì một trong những mặt hàng đó.
Là máy móc thiết bị điện tử công nghệ cao của Trung Quốc.
Tuy nhiên khi mà mặt hàng này.
Bị gần như cấm cửa vào thị trường Mỹ.
Thì nhu cầu của người Mỹ lại vẫn còn và còn rất nhiều.
Như vậy thì theo ông, Việt Nam có đủ trình độ.
Để lấp đầy cái khoảng trống này không ạ?
Phân tích của chính Trung Quốc.
Cũng đã chỉ ra.
Một vấn đề mà chúng ta.
Đôi khi chúng ta cũng không để ý.
Đó là vài năm nay.
Một loạt các hãng sản xuất.
Đặc biệt là trong ngành.
May mặc da giày, giày da.
Và thiết bị điện tử.
Đã từ từ rút ra khỏi.
Thị trường Trung Quốc.
Nhà máy về Việt Nam.
vâng thưa ông đã có rất nhiều
Những cái doanh nghiệp của các cái nước.
Như là Đài Loan, Hàn Quốc hay là ở Mỹ.
Họ đã tính lại cái bài toán đầu tư ở nước ngoài.
Và họ rút những cái cơ sở của họ.
Từ Trung Quốc sang những nước khác.
Trong đó có Việt Nam.
Vậy thì theo ông, Việt Nam.
Cần làm gì để thu hút cái nguồn vốn FDI?
Cũng như là đầu tư này.
Đây là một mảng rất lớn về chính sách.
Mà chúng ta cần nhìn trước.
Không phải chỉ là cái chuyện nhìn vào thuế quan.
Nhìn vào cái luồng hàng đi.
Những nước có đầu tư công nghệ.
Để mà sản xuất ra các sản phẩm mà.
Mà sẽ có cái chỗ đứng lớn.
Có chỗ đứng vững chắc trong tương lai ấy.
Thì cái việc cân nhắc để mà lựa chọn cái địa điểm đầu tư.
Là một cái điểm cân nhắc số 1.
Vì vậy thì chúng ta làm sao?
Mà trong cái việc thu hút các nhà đầu tư.
Thì tránh cái xu thế vơ bèo vạc tép.
Chúng ta phải có sự lựa chọn của mình.
Trong từng mảng một.
Và chính đó là cái bài toán.
Cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Và các doanh nghiệp của Việt Nam.
Vâng, và chúng ta cũng thấy là.
Có một cái nguy cơ lớn đối với Việt Nam.
Đó là Mỹ thay đổi luật thuế mới.
Như vậy thì các cái ngành mà Việt Nam.
Mà có quan hệ giao thương với Mỹ.
Chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều.
Trong đó có xuất nhập khẩu thủy hải sản.
Thưa ông, khi mà Mỹ áp dụng luật thuế mới này.
Thì ngành nào sẽ được lợi?
Và ngành nào cần phải dè chừng ạ?
Cái chuyện luật thuế của Mỹ mà nó thay đổi.
Bây giờ chúng ta chưa có thông tin.
Về cái.

Và cái trọng tâm.
Tôi nghĩ rằng là những cái mặt hàng.
Mà cho người tiêu dùng ở Mỹ.
Mà mới thiếu.
Thí dụ như là thủy hải sản.
Thì cái chuyện mà nếu không có sự cạnh tranh.
Giữa cái khu vực sản xuất trong nước.
Và cái khu vực nhập khẩu ấy.
Thì nói chung là thuế nó không có tăng.
Nó không có gia tăng nhiều.
Và những mặt hàng đó chúng ta.
Chưa bị ảnh hưởng.
Thì chỉ có khu vực.
Thí dụ hải sản Việt Nam.
Thì có hai.
có hai nhóm sản phẩm
Mà bị cạnh tranh trực tiếp.
Với các đối tượng.
Đó là cái cá da trơn của Mỹ.
Và cá cá trao, cá ba sa của mình.
Thứ hai là tôm.
Tôm thì thực ra nó cũng.
Mỹ chỉ sản xuất khoảng 10% thôi.
Và hòa nhập 90.
Mà tôm sản xuất Mỹ là chủ yếu là đánh cá.
Đánh tôm ở biển.
Trong khi đó chúng ta tôm nuôi.
Thì cái xu hướng.
Về mặt thay đổi thuế.
Thì chắc chắn nó sẽ áp vào.
Sản phẩm công nghệ cao.
Hơn là các sản phẩm mà tiêu dùng.
Và gì đúng như anh Minh có phân tích.
Cái bài toán ở đây.
Không phải chỉ là cái chuyện là.
Cái rào cản của nước ngoài.
Tôi cũng nhiều năm.
Suy nghĩ về.
Cái việc mà Việt Nam làm rất yếu.
Là rào cản ở tại Việt Nam.
Chúng ta nói thì nhiều.
Nhưng mà dựng lên thử một rào cản.
Để chắn một cái luồng hàng hóa vào đi.
Chúng ta làm rất chệch choạc.
Và rất là yếu.
Thì cả hai cái mặt là mặt pro.
Và mặt đối phó.
Thì chúng ta phải cân đối.
Vâng, thưa ông Minh.
Đối với tất cả những cái dữ liệu.
Chúng ta có hiện nay.
Thì theo ông thì chúng ta cần phải.
Đối diện với cuộc chiến này.
Với một tâm thế như thế nào?
Để phát huy được hết những cái lợi thế của chúng ta.
Và giảm thiểu những cái mặt hại.
Đến cái.
Việt Nam.
Đừng có hoang mang quá.
Hết sức bình tĩnh.
Bởi vì trong thị trường tài chính.
Không có biến động, không có thay đổi.
Nó không phải là thị trường tài chính.
Và thị trường quốc tế nó cũng thế.
Nên giữ một tâm thế.
Nhưng đừng có.
Là con tếu là được.
Đừng có quá bi quan.
Tận dụng được nội lực.
Nhưng nội lực chưa đủ.
Tận dụng được các mối quan hệ.
Tận dụng được các.
Song phương và đa phương chúng ta đã ký.
Chúng ta không.
Nếu chúng ta không.
Không lo lắng.
Thì tất nhiên là không được rồi.
Thế nhưng mà chúng ta lo lắng quá.
Chúng ta quên mất cái vấn đề đó?
Đấy nó chính là những cái đệm giảm sóc.
Rồi các CPTPP.
CPTPP sắp tới.
Tôi được biết là.
Cuối năm nay sẽ thông qua.
Sẽ đưa ra Quốc hội.
Để Quốc hội xem xét.
Và tôi tin rằng là.
Với một niềm tin rằng.
Chúng ta vẫn nhìn về phía trước.
Và hiệp định sẽ.
Hiệp định sẽ được thông qua.
Và Trung Quốc cũng đang.
Từ từ điều chỉnh.
Chính sách của họ. Vâng.
Như vậy là những cái cuộc xung đột thương mại hay là cuộc chiến thương mại.
Như chúng ta vẫn thường gọi.
Bên cạnh những yếu tố tiêu cực.
Thì vẫn luôn luôn có những khoảng trống.
Tạo nên những cơ hội.
Cho những nước nào mà biết tận dụng những cái cơ hội này.
Và tôi rất hy vọng là Việt Nam sẽ.
Như ông Trần Đắc Minh vừa chia sẻ.
Sẽ giữ một tâm thế bình tĩnh.
Và tận dụng được tối đa những cơ hội mà.
Mình có thể nắm bắt được.
Xin trân trọng cảm ơn chuyên gia Trần Khắc Minh.
Và Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hữu Dũng.
Đã tham gia chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung được đánh giá là gây.
Thách thức cho các quốc gia có quan hệ thương mại với hai nước này.
Nền kinh tế của Việt Nam sẽ chịu ảnh hưởng.
Ngay từ năm nay và GDP được dự báo.
Sẽ giảm tới 0,12% vào năm 2021.
Tuy nhiên, cả Trung Quốc và Mỹ.
Đều có thể lựa chọn chuyển hướng đầu tư.
Sau đó xuất khẩu hàng hóa.
Từ các nước trung gian như Việt Nam sang nước kia.
Để không phải chịu mức áp thuế cao.
Mặt khác, nâng thuế cao sẽ tạo ra lỗ hổng.
Trong thị trường của cả Mỹ và Trung Quốc.
Và đó có thể là cơ hội cho các nước xung quanh.
Trong đó có Việt Nam.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ Chủ nhật, phát lại lúc 15 giờ thứ ba, 19 giờ 15 thứ tư và 10 giờ thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.